Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ kéo dài 4 ngày, Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tiếp tục có mưa dông vào chiều, còn Bắc Bộ sẽ có mưa dông vào sáng ngày hôm nay.
Mưa sau những ngày oi nóng ở Bắc Bộ sẽ dễ kèm theo sấm sét và gió giật mạnh.
Quý vị cần lưu ý là đóng các cửa sổ và rút các ổ cắm điện không cần thiết để tránh gió giật mạnh và sét đánh.
Dự báo là ở Bắc Bộ mưa chỉ xuất hiện vào sáng trưa, chiều thì trời sẽ tiếp tục nắng. Cũng vì vậy mà việc di chuyển của mọi người về các thành phố lớn sau kỳ nghỉ lễ cũng sẽ thuận lợi hơn.
Còn với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, quý vị nên sắp xếp lịch trình di chuyển vào sáng sớm vì thời tiết sẽ nắng ráo, còn về chiều sẽ chuyển mưa, dễ gây ra tình trạng ùn tắc và việc lái xe máy ở những đoạn đường trống trải rất dễ gặp hiện tượng sét đánh.
Một vài thông tin thời tiết hy vọng sẽ giúp quý vị có một lịch trình di chuyển phù hợp và thuận lợi.
Trở về các thành phố lớn học tập và làm việc sau kỳ nghỉ lễ.